Một nhóm đối tượng đang thực hiện hành vi khai thác đất trái phép với quy mô lớn trên địa bàn ấp 1 xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Theo đó vào khoảng 19 h ngày 19 tháng 3, lực lượng công an bắt quả tang 5 đối tượng gồm Ngô Trí Phương, Phan Hoàng Giang, Trần Hoàng Phúc, Phạm Trí Hữu.
Đang thực hiện hành vi khai thác đất trái phép tại bãi đất trên địa bàn ấp 1 xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an xác định bãi đất trên do ông Lâm Thanh An sinh năm 1975 làm chủ đầu tư và thuê các đối tượng cuốc đất.
Với tiền công 10 triệu đồng một tháng rồi vận chuyển đi săn lấp mặt bằng.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với âm Lông Thêm Thanh An.
Về hành vi tổ chức khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng mà không có giấy phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đồng thời tạm giữ một xe cuốc, bốn xe ô tô tải cùng một số.
Giấy tờ có liên quan đến hành vi khai thác đất trái phép để tiếp tục điều tra và xử lý.